Khi đăng thông tin về sổ đỏ của lô đất cần giao bán, không ai nghĩ rằng những thông tin này sẽ xuất hiện trên một cuốn sổ đỏ khác một cách tinh vi.
Thậm chí là lô đất đã bị bán đi lúc nào mà chủ nhân cũng không hề hay biết.
Hình thức lừa đảo này đã xuất hiện tại nhiều địa phương trên cả nước và mới đây là vụ việc vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Khánh Hòa lật tẩy.
Bằng cách nào mà đối tượng phạm tội đã thực hiện chót lọt được hành vi?
Sau đây mời quý vị cùng theo dõi phóng sự dưới đây.
Cuối tháng 5 năm 2021, bà Trần Thị Hường trú tại đường Quang Trung, thành phố Nha Trang.
Rất bất ngờ khi nhận được thông tin lô đất do bà đứng tên chủ sở hữu ở số 49B Lam Sơn, thành phố Nha Trang.
Đã được bán cho một cặp vợ chồng ở thành phố Hồ Chí Minh với giá hơn 5 tỷ đồng.
Bán tín bán nghi vì sổ đỏ lô đất bà vẫn còn giữ và chưa hề bán cho ai.
Tuy nhiên khi làm việc với cơ quan công an, bà mới biết sổ đỏ mà bà đang giữ là sổ giả.
Và chiếc sổ thật thì đã bị vị khách đến hỏi mua đất gần.

Thì tôi sổ sách thì tôi vẫn cấp bình thường.
Đến khoảng một thời gian sau thì mới có một người thông báo là họ bị mua miếng đất này là bị lừa.
Và thông báo cho tôi là bị tráo sổ.
Đây là hai nạn nhân đã bị các đối tượng lừa bán lô đất của bà Hường.
Theo đó, thông qua một trang web mua bán, họ biết thông tin về mảnh đất tại 49B Lam Sơn.
Thành phố Nha Trang được giao bán với giá 5 tỷ 200 triệu đồng.
Liên hệ với số điện thoại đăng bán và trực.
Tiếp đến xem kiểm tra mảnh đất trên là thật.
Hai bên đã thỏa thuận giao dịch qua điện thoại mua bán với giá 5 tỷ 150 triệu đồng.
Hai bên hẹn nhau tại một văn phòng công chứng.
Và với một màn kịch hết sức tinh vi, các nạn nhân đã bị đối tượng lừa chiếm đoạt 1 tỷ 200 triệu đồng.
Hai bên mình với họ trao đổi với nhau qua Zalo.
Bởi vì họ nói họ ở xa, ở những một tỉnh khác và tỉnh họ đang có dịch.
Thế nên là họ không muốn, họ không thể đến gặp mình được.
Hẹn nhau một ngày để ra văn.
Phòng công chứng.
Thế nên là sau khi mà lăn tay và ký giấy tờ xong hết rồi mình lại đưa tiền mặt cho họ.
Và trong quá trình mà công chứng họ đang xử lý để chuẩn bị đóng dấu và ký tên.
Thì họ phát hiện ra một bất thường ở trong cái lịch sử mà mua bán của căn nhà đó.
Thì họ mới hỏi.
Thì khi đấy là mình mới tìm hai người đó xem họ đâu rồi.
Nhưng mà khi mà tìm thì họ đã lặn mất rồi.
Quá trình điều tra, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Khánh Hòa đã xác định một nhóm nghi can trú tại Hà Nội và.
Thủ đoạn của nhóm này rất tinh vi.
Khi nắm được thông tin về sổ đỏ giao trên mạng, chúng tiến hành làm giả một cuốn y như thật.
Tiếp theo, chúng tiếp cận chủ lô đất để tìm cách cháo lấy sổ đỏ thật.
Có được sổ đỏ thật, chúng tiếp tục làm giả các giấy tờ liên quan.
Rồi phân cho các đối tượng đóng vai như những người chủ thật của lô đất.
Quá trình giao dịch, những đối tượng này sẽ đứng ra bán rồi chiếm đoạt tiền.
Khi nó chiếm đoạt được cái, nó lấy được cái sổ đỏ thật.
Thì lại bắt đầu nó.
Tìm người trong nhóm để phân công vị trí vai trò từng người.
Sau đó là nó làm toàn bộ giấy tờ, ví dụ như giấy chứng minh giả.
Gắn cái hình mà cái người đóng giả chủ đất vào.
Rồi làm sổ hộ khẩu giả, làm giấy xác nhận tình trạng hôn nhân giả.
Để mà tiến hành cho đăng rao bán thửa đất trên mạng với giá rẻ hơn một nửa.
Đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh.
Hòa đã khởi tố bắt tạm giam đối với Dương Thị Hồng, 64 tuổi và Đỗ Hữu Bình, 52.
Đều trú tại huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cơ quan công an, hình thức lừa đảo tinh vi này đã xuất hiện ở nhiều địa phương trong nước.
Và lần đầu tiên xuất hiện ở Khánh Hòa.
Qua vụ việc này, cơ quan công an cũng khuyến cáo đối với người bán đất.
Khi đăng thông tin bán đất chỉ nên đăng thông tin về lô đất.
Không đăng thông tin về thân nhân chủ lô đất.
Đối với người mua, cần hết sức thận trọng, nghiên cứu, kiểm tra kỹ các yếu tố, thông tin về pháp lý.
Khi mua các tài sản lớn như bất động sản, tránh để các đối tượng tội phạm lợi dụng gây án.